Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 51 đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm Expo Singapore.
Với sự tham dự của các bộ trưởng ngoại giao đến từ 10 nước thành viên.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Trong khuôn khổ AMM lần thứ 51, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN sẽ đánh giá về sự tiến bộ trong hợp tác khu vực.
Và vạch ra con đường hướng tới việc thực hiện tuyên bố tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN về một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Cụ thể, các bộ trưởng sẽ tập trung thảo luận về các định hướng, giải pháp xây dựng cộng đồng ASEAN.
Triển khai các kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng ASEAN theo tầm nhìn ASEAN hai nghìn
Nâng cao khả năng tự cường của ASEAN để ứng phó với các thách thức nổi lên.
Bên cạnh đó, một trong những nội dung quan trọng cũng được đề cập tại hội nghị lần này là tăng cường đoàn kết.
Giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN trong khu vực và trong quan hệ với các đối tác.
Thúc đẩy xây dựng, đề cao các quy tắc chuẩn mực ứng xử ở khu vực.
Trong đó có tiến trình soạn thảo Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC giữa ASEAN và Trung Quốc.
Các ngoại trưởng ASEAN cũng sẽ gặp đồng cấp từ các đối tác đối thoại là Australia, Canada, Trung Quốc, EU.
Ấn Độ, Nhật Bản, New Zealand, Hàn Quốc, Nga và Mỹ nhằm đẩy mạnh quan hệ cân bằng cùng có lợi với các đối tác.
Hội nghị kéo dài đến hết ngày 4 tháng 8.
Và dự kiến sẽ có thông cáo chung.